Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 43 gửi các bộ Quốc phòng, Công an, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài nguyên và Môi trường, Công thương, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính, Thông tin và Truyền thông.
Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố tiếp tục quyết liệt triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng trên phạm vi cả nước.
Sở Nội vụ Hà Nội cho biết chỉ tiêu tuyển dụng năm 2024 của thành phố là 215 biên chế công chức, trong đó 11 chỉ tiêu xét tuyển công chức, 204 chỉ tiêu thi tuyển công chức.
Về điều kiện tiêu chuẩn chung gồm công dân quốc tịch Việt Nam đủ 18 tuổi trở lên, có đơn đăng ký dự tuyển, lý lịch rõ ràng, công dân có đủ văn bằng, chứng chỉ phù hợp với vị trí việc làm cần tuyển, có phẩm chất chính trị đạo đức tốt, đủ sức khỏe để thực hiện nhiệm vụ.
Thời gian tiếp nhận phiếu đăng ký dự tuyển dụng công chức từ 8 giờ ngày hôm nay mùng 2 tháng 5 đến 17 giờ ngày 31 tháng 5. Địa chỉ tiếp nhận phiếu tại Sở Nội vụ thành phố Hà Nội.
Tổng cục Thống kê vừa có báo cáo về tình hình vốn FDI đầu tư vào Việt Nam trong tháng 4, trong 4 tháng đầu năm.
Đáng chú ý là dòng vốn ngoại vào lĩnh vực bất động sản từ đầu năm đến nay đạt 1,68 tỷ đô la Mỹ, gấp đến 4 lần cùng kỳ năm 2000.
Điều này cho thấy thị trường địa ốc Việt vẫn hấp dẫn.
Với các đại gia bất động sản ngoại.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, đến hết ngày 20 tháng 4, tổng vốn đầu tư nước ngoài FDI đăng ký vào Việt Nam gồm vốn đăng ký cấp mới, đăng ký điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần đạt gần 9,27 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng chú ý, vốn đăng ký vào lĩnh vực kinh doanh bất động sản đứng ở vị trí thứ hai với 1,6 tỷ usd.
Trong khi đó, 4 tháng đầu năm ngoái, vốn ngoại muốn chảy vào hoạt động này chỉ đạt khoảng 386 triệu đô la Mỹ.
Con số này cho thấy nguồn vốn FDI rót vào lĩnh vực bất động sản đã tăng gấp 4 lần năm ngoái, dù thị trường địa ốc trong nước vẫn gặp nhiều khó khăn.
Trong 35 năm qua, đã có 66,4 tỷ đô la Mỹ vốn ngoại rót vào khoảng 1.100 dự án bất động sản Việt Nam, trong đó có 48 quốc gia vùng lãnh thổ đầu tư vào lĩnh vực kinh doanh bất động sản Việt.
Đứng đầu bảng trong danh sách nhà đầu tư nước ngoài rót vốn vào thị trường địa ốc Việt Nam là Singapore, tiếp đến là Hàn Quốc, quần đảo Virgin thuộc Anh và Nhật Bản.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa cho biết, từ ngày 20 tháng 5 tới, tàu cá không lắp đặt hoặc tắt thiết bị giám sát hành trình sẽ bị xử phạt rất nặng.
Đây là một trong những nội dung được quy định tại các nghị định của chính phủ vừa ban hành liên quan đến lĩnh vực thủy sản.
Nghị định 37 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 26, quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật thủy sản.
Và Nghị định 38 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 42 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy.
Sản mới ban hành đều theo hướng kiểm soát và có chế tài nghiêm khắc đối với các hành vi đánh bắt cá bất hợp pháp theo khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC.
Theo các quy định này, từ ngày 20 tháng 5, tàu cá không lắp đặt hoặc tắt thiết bị giám sát hành trình sẽ bị xử phạt từ 300 đến 500 triệu đồng, nếu tái phạm sẽ bị xử phạt lên đến 700 triệu đồng.
Quy định mới lần này cũng sẽ tăng nặng xử phạt tàu cá không ghi nhật ký hành trình.
Tàu cá có chiều dài từ 24 mét trở lên, không ghi nhật ký khai thác hoặc ghi không chính xác, báo cáo sai quy định khi khai thác thủy sản trong vùng biển thuộc quản lý của tổ chức nghề cá khu vực sẽ bị xử phạt từ 500 đến 700 triệu đồng.
Hành vi khai thác thủy sản tại vùng biển của quốc gia, lãnh thổ khác hoặc vùng biển thuộc quyền quản lý của tổ chức nghề cá khu vực mà không có giấy phép khai thác thủy sản sẽ bị phạt tiền từ 800 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Trong giai đoạn nắng nóng kéo dài, Hồ Dầu Tiếng, công trình thủy lợi lớn nhất Đông Nam Á với trữ lượng nước ngọt lên đến 1,5 tỷ mét khối, đã vận hành liên tục, cung cấp nước cho các tỉnh miền Nam sinh hoạt, sản xuất nông nghiệp và chống hạn mặn.
Khu vực cống xả Hồ Dầu Tiếng những ngày cuối tháng 4, 7 triệu khối nước ngọt liên tục xuôi theo kênh Tiêu, Phước Hội, Bến Đình đến cung cấp cho tỉnh Long An, phục vụ tưới tiêu và tạo nguồn đẩy mặn.
Giữ ngọt trên sông Vàm Cỏ Đông.

Trên biển, hầu khắp các vùng biển vẫn đang có được tình trạng thời tiết tốt. Với khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam đến Đông Nam cấp 4, cấp 5.
Còn ở khu vực giữa và nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió yếu, không có mưa rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.